8 điện thoại di động, 2 laptop, 5 đầu thu phát sóng Wi-Fi, 114 triệu đồng và trên 1.000 trang tài liệu có liên quan. Điều tra ban đầu xác định Trần Duy Khương tổ chức đánh bạc dưới hình thức cá độ bóng đá từ năm 2015 với tổng lượng tiền hàng nghìn tỷ đồng mỗi năm. Tính từ cuối tháng 12 năm 2022 đến đầu tháng 3 năm 2023, số tiền giao dịch của các đối tượng lên đến trên 300 tỷ đồng. Viện Kiểm sát Nhân dân tỉnh Phú Yên vừa phê chuẩn quyết định khởi tố bị can thêm hai đối tượng trong vụ án nhận hối lộ tại Trung tâm Đăng kiểm xe cơ giới 7802D thuộc Công ty Trách nhiệm hữu hạn Đăng kiểm Bách Việt có cơ sở tại km 48+450 quốc lộ 25, xã Suối Bạc, huyện Sơn Hòa, tỉnh Phú Yên. Hai bị can này là Ngô Thị Thu Hằng, Chủ tịch Hội đồng Quản trị Công ty Trách nhiệm hữu hạn Đăng kiểm Bách Việt.
Và Nguyễn Châu Kim Long, nguyên giám đốc trung tâm đăng kiểm 7802D.
Từ tháng 4 năm 2021 đến tháng 10 năm 2022, hai bị can này đã bị cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Đắk Lắk khởi tố.
Bắt tạm giam trong một vụ án khác.
Trước đó, ngày 16 tháng 3, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Phú Yên đã khởi tố 5 bị can có liên quan.
Theo cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Phú Yên.
Từ giữa tháng 10 năm 2020 đến giữa tháng 10 năm hai nghìn hai mươi.
Bảy bị can nêu trên đã nhận hối lộ của nhiều chủ xe ô tô với tổng số tiền gần 1,4 tỷ đồng.
Vào chiều nay, Công an quận Bình Tân, thành phố Hồ Chí Minh đang phối hợp cùng với các đơn vị có liên quan.
Điều tra làm rõ vụ cháy nhà khiến cho một cô gái tử vong trên địa bàn.
Trước đó, hơn 11 giờ cùng ngày, người dân sinh sống ở đường 18D.
phường Bình Hưng Hòa A, quận Bình Tân, phát hiện khói lửa bốc lên từ căn nhà nêu trên.
Nên hô hoán nhưng chữa cháy không thành công.
Nhận tin báo, đội cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ công an quận Bình Tân.
Đã có mặt để dập tắt đám cháy.
Tuy nhiên, lực lượng chức năng phát hiện một cô gái đã tử vong trên gác.
Theo người dân, vào sáng cùng ngày, khu vực này đã bị mất điện.
Khi điện có lại thì xảy ra vụ cháy căn nhà trên.
Liên quan đến vụ việc 31 học sinh nghi ngộ độc.
Sau khi nhận bóng bay từ người lạ.
Và chiều ngày hôm nay, thông tin từ Trung tâm Y tế huyện Krông Anna, tỉnh Đắk Lắk cho biết.
Hiện sức khỏe của các em học sinh đã ổn định, nhiều em đã được xuất viện.
Trong số 31 học sinh nhận bóng bay từ 4 người lạ trước cổng trường tiểu học Lý Tự Trọng.
Thị trấn Buôn Chấp vào chiều ngày hôm qua 22 tháng 3.
Có 18 em phải điều trị tại trung tâm y tế huyện, 13 em theo dõi tại nhà.
Sau một ngày điều trị thì sức khỏe của các em đã ổn định.
được chỉ định xuất viện trong chiều ngày hai mươi ba
23 và sáng ngày 24 tháng 3. Ba em tiếp tục được điều trị.
Quá trình tiếp nhận các học sinh nghi bị ngộ độc sau khi nhận bóng bay từ người lạ.
Các em đều có các dấu hiệu như đau đầu, buồn nôn, khó thở, đau bụng, chóng mặt.
Trong đó có 6 em phải chỉ định thở oxy và can thiệp thuốc.